Thực hiện chuyển đổi ASEAN thành một khu vực có tính sáng tạo và cạnh tranh cao.
Tuy nhiên, ngay cả khi sự năng động về kinh tế của khu vực đã và đang tạo ra nhiều cơ hội.
Thì khoảng cách phát triển vẫn còn tồn tại giữa các quốc gia thành viên.
Ngoài ra, các xu hướng toàn cầu gần đây cũng tạo thêm những thách thức mới cần phải được giải quyết.
Sự phát triển của một chiến lược về sở hữu trí tuệ cân bằng và hợp lý.
Một chính sách khung và chương trình hỗ trợ các ưu tiên phát triển quốc gia là một bước tiến quan trọng.
Để bảo đảm rằng sở hữu trí tuệ phục vụ cho tất cả mọi người.
Các nước ASEAN trong đó có Việt Nam cần có sự hợp tác để tăng cường các chiến lược sở hữu trí tuệ quốc gia tương ứng.
Cộng đồng kinh tế ASEAN được thành lập vào năm 2015 đã tăng trưởng lên đến 629 triệu người.
Với tổng GDP là 2,4 nghìn tỷ đô la, trở thành nền kinh tế lớn thứ sáu trên thế giới và lớn thứ ba ở châu Á.
Năm 2015, thương mại của ASEAN cũng tăng lên 2,3 nghìn tỷ đô la, chiếm thị phần lớn thứ tư trên thế giới sau Trung Quốc.
Mỹ và Đức.
Trong khi đó, đầu tư trực tiếp nước ngoài đạt 121 tỷ đô la, chiếm 7% dòng vốn đầu tư toàn cầu.
Sự tăng trưởng đáng chú ý này không phải đến từ cơ hội.
Thay vào đó, nó là kết quả của việc thực hiện có hệ thống các biện pháp một cách toàn diện.
Để hỗ trợ hội nhập kinh tế, bao gồm các thủ tục hải quan, nhập cư và thương mại hài hòa.
Cũng nhờ có chiến lược rõ ràng, công nhận mức độ phát triển khác nhau của các nước thành viên.
Và chủ động tìm cách tạo cơ hội cho các thành viên kém phát triển hơn có thể bắt kịp.
Vào thời điểm mà thế giới ngày càng quan tâm đến chủ nghĩa bảo hộ.
ASEAN vẫn tiếp tục tỏa sáng và lạc quan về hội nhập, mở cửa và cởi mở kinh tế.
Trong đó, ASEAN đã xác định được sở hữu trí tuệ là một yếu tố cơ bản.
Của kế hoạch cộng đồng kinh tế ASEAN đến năm 2025.
Trong đó đưa ra các bước cụ thể để các nước thành viên thực hiện chuyển đổi ASEAN.
Thành một khu vực có tính sáng tạo và cạnh tranh cao.
Chúng tôi đánh giá cao nỗ lực của ASEAN trong việc thực thi các cam kết.
Để cải thiện môi trường sở hữu trí tuệ trong bối cảnh khu vực hiện đã xây dựng cộng đồng ASEAN.
Từ năm 2015, qua đó để thấy rằng việc sử dụng sở hữu trí tuệ không chỉ là công cụ.
Để tăng cường hội nhập thị trường trong ASEAN.
Mà còn cải thiện vị thế cạnh tranh của các nền kinh tế trong khối.
Các quốc gia như Thái Lan, Malaysia, Philippines, Singapore và Việt Nam.
Đã đưa ra các giải thưởng về sở hữu trí tuệ.
Mang lại uy tín cho các nhà đổi mới và sáng tạo nhất.
Bằng cách bảo vệ các ý tưởng ban đầu và các công trình, luật và quy định về sở hữu trí tuệ.
Cho phép các doanh nghiệp, doanh nhân, nhà sáng chế, nghệ sĩ và người sáng tạo.
Phát triển trong môi trường công bằng.
Làm tăng khả năng cạnh tranh của công chúng đối với thị trường hàng hóa và dịch vụ cạnh tranh.
Hơn thế nữa, Tổ chức Sở hữu trí tuệ Thế giới WIPO đã trao tặng giải thưởng.
Nhà lãnh đạo toàn cầu của WIPO cho cố nhà vua Bhumibol Adulyadej.
Vào ngày 14 tháng 1 năm 2009 để ghi nhận sự cống hiến của ông.
Cho việc sử dụng trí tuệ để giúp Thái Lan phát triển.
Hơn 4.000 dự án Hoàng gia Thái Lan ứng dụng sở hữu trí tuệ đã được hưởng lợi.
Không chỉ Thái Lan mà cả quốc gia khác nữa.
Thái Lan đã luôn ý thức phát triển các ứng dụng liên quan tới sở hữu trí tuệ.
Và cho tới tháng 8 năm ngoái, Thái Lan đã hoàn thành các thủ tục cần thiết.
Để gia nhập hệ thống đăng ký quốc tế về nhãn hiệu và bảo hộ nhãn hiệu.
Cũng như chỉ dẫn địa lý của các sản phẩm hàng hóa Thái Lan trên bản đồ thế giới.
Tỷ lệ các nhãn hiệu hàng hóa sản phẩm của Thái Lan đã được đăng ký bảo hộ độc quyền.
Cũng như thiết lập các chỉ dẫn địa lý ngày càng tăng cao.
Đặc biệt trong 5 năm vừa qua, tỷ lệ này đã tăng lên đến 40.
Không chỉ vậy, Thái Lan còn tích cực hợp tác, hướng dẫn các nước bạn trong khu vực.
Thực hiện thiết lập các mô hình và chỉ dẫn địa lý cho các sản phẩm.
Đặc biệt là nông sản hay hàng hóa đặc trưng của vùng miền, quốc gia đó.
Cũng đóng góp một phần không nhỏ vào tiến trình phát triển đó.
Kể từ khi gia nhập WIPO năm 1976, hàng năm Việt Nam đều cử đại diện tham dự.
Phiên họp thường trực của các cơ quan điều hành và ủy ban chuyên môn của WIPO.
Năm 2014, Việt Nam lần đầu tiên được bầu giữ chức Chủ tịch Ủy ban điều phối của WIPO.
Được ghi nhận đóng góp giúp giải quyết một số vấn đề quan trọng về hành chính, nhân sự của tổ chức.
Mới đây nhất, tháng 10 năm 2017, việc đại sứ Dương Chí Dũng.
Trưởng phái đoàn thường trực Việt Nam bên cạnh Liên Hợp Quốc, Tổ chức Thương mại Thế giới.
WTO và các tổ chức quốc tế khác tại Geneva, được bầu làm.
Chủ tịch Đại hội đồng Tổ chức Sở hữu trí tuệ Thế giới WIPO nhiệm kỳ
Đã ghi nhận một số mốc quan trọng về đối ngoại của Việt Nam.
Cũng như khẳng định những nỗ lực và đóng góp của Việt Nam vào công tác phát triển và bảo vệ sở hữu trí tuệ.
Tuy nhiên, trong quá trình đó, sự phát triển của một chiến lược về sở hữu trí tuệ cân bằng và hợp lý.
Đối với Việt Nam nói riêng và khu vực nói chung là một quá trình lâu dài.
Đòi hỏi sự hỗ trợ tích cực của tất cả các bên liên quan.
Bao gồm khu vực tư nhân, chính phủ và các nhà cung cấp riêng lẻ về những ý tưởng tiềm năng.
Không thể không kể đến vai trò quan trọng của chính phủ trong việc xem xét và tăng cường khuôn khổ pháp lý.
Về sở hữu trí tuệ nhằm thúc đẩy tăng trưởng dẫn đầu về đổi mới.
Mới đây nhất, Bộ luật hình sự sửa đổi mới có hiệu lực từ đầu tháng 1 năm nay.
Sẽ mang lại cho các doanh nghiệp và các nhà quản lý hiểu biết rõ hơn các quy định của pháp luật Việt Nam.
Về các vấn đề pháp lý liên quan đến việc thực thi quyền sở hữu trí tuệ theo quy định mới.
Sau khi thanh tra, kiểm tra thì các doanh nghiệp và các tổ chức cá nhân đều có ý thức tôn trọng pháp luật hơn.
Và có ý thức tôn trọng bảo vệ cái quyền và lợi ích pháp của chủ sở hữu hơn.
Đồng thời họ cũng phải chịu trách nhiệm về xử phạt vi phạm hành chính của cơ quan nhà nước.
Bồi thường thiệt hại cho chủ sở hữu và cho đến bây giờ để tránh được cái đối mặt với pháp luật về hình sự năm 2018.
Thì các doanh nghiệp càng phải có ý thức tôn trọng và bảo vệ pháp luật về quyền tác giả.
Quyền liên quan.
Nhiều hơn, hơn lúc nào hết.
Công tác thực thi, bảo hộ quyền sở hữu trí tuệ là một trong những vấn đề mà Quốc hội đặc biệt quan tâm.
Và được khẳng định thông qua việc sửa đổi Bộ luật Hình sự năm 2015.
Lần đầu tiên quy định trách nhiệm hình sự của pháp nhân thương mại với các hành vi xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Quyền tác giả, xâm phạm nhãn hiệu.
Bộ luật sửa đổi sẽ giúp các doanh nghiệp có giải pháp cần thiết để bảo vệ an toàn thông tin.
Quyền sở hữu trí tuệ và tránh những nguy cơ trách nhiệm hình sự nhằm duy trì và phát triển doanh nghiệp ngày càng vững mạnh.
Chắc chắn là với các quy định rõ ràng hơn về mặt định lượng cũng như về mặt thủ tục.
Đối với cái cấu thành tội phạm.
Thì rõ ràng là với các hành vi mà trước đây không khởi tố được.
Thì nay là các cơ quan chức năng có thể khởi tố được.
Và trước đây các cơ quan chức năng có thể là còn phải phụ thuộc vào yêu cầu của bị hại.
Tức là chủ sở hữu.
Nhãn hiệu hoặc là chủ sở hữu quyền tác giả.
Thì nay họ đối với quyền tác giả thì họ không cần cái yêu cầu đấy nữa.
Họ có thể tự khởi tố.
Bộ luật mới sửa đổi được tin rằng sẽ giúp tỷ lệ vi phạm bản quyền giảm xuống đáng kể.
Tạo môi trường kinh doanh cạnh tranh công bằng cho các doanh nghiệp.
Cũng như thúc đẩy sự phát triển của nền kinh tế xã hội.
Trong bối cảnh Việt Nam hội nhập sâu rộng vào nền kinh tế thế giới.
Cũng như góp phần khẳng định nỗ lực hòa nhập vào tiến trình phát triển chung của khu vực về mọi mặt.
Trong đó có phát triển đồng bộ trong lĩnh vực sở hữu trí tuệ.
Trong phần điểm đến tuần này, mời quý vị và các bạn cùng đến với quốc đảo sư tử Singapore.
Một đất nước có nền kinh tế phát triển bậc nhất của Đông Nam Á.
Nơi được lựa chọn làm địa điểm tổ chức sự kiện ngoại giao đáng nhớ nhất trong năm.
Cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ-Triều Tiên dự kiến diễn ra vào ngày 12 tháng 6 tới.
Chỉ còn chưa đầy một tháng nữa, Singapore sẽ mở cửa đón những nhân vật quan trọng.
Tham dự sự kiện ngoại giao đáng nhớ nhất trong năm, Hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên.
Đánh dấu lần đầu tiên một tổng thống Mỹ đương nhiệm đối thoại trực tiếp với một nhà lãnh đạo Triều Tiên.
Ngay sau khi nhận được thông tin Singapore được chọn đăng cai sự kiện.
Thủ tướng nước này Lý Hiển Long bày tỏ niềm vinh dự.
Trong khi người dân nơi đây háo hức khi có cơ hội chứng kiến một khoảnh khắc lịch sử của chính trị thế giới.
Ngay tại quê hương mình.
Đối với tất cả người dân Singapore, tôi cho rằng chúng tôi ai ai cũng cảm thấy rất tự hào.
Bởi lẽ Singapore chỉ là một đảo quốc nhỏ, nhưng Mỹ và Triều Tiên vẫn lựa chọn chúng tôi trở thành nơi tổ chức cuộc gặp.
Sẽ thật ý nghĩa khi một thỏa thuận hòa bình được ký tại đây, một sự kiện đáng nhớ tại Singapore.
Giống như một giấc mơ vậy, chúng em sẽ không còn phải lo sợ về chiến tranh nữa.
Trong khi đó, các chuyên gia cho rằng quốc gia Đông Nam Á này có kinh nghiệm tổ chức nhiều hội nghị quốc tế.
Đáp ứng đầy đủ về các cơ sở lưu trú và hệ thống giao thông đi lại.
Hiện tại, nhiều phòng tại các khách sạn sang trọng Shangri-La hay Marina Bay Sands đều đã được đặt trước vào thời điểm diễn ra cuộc gặp.
Trong khi đó, người dân địa phương lại truyền tay nhau rằng.
Trung tâm thương mại Peace Center là địa điểm thích hợp nhất cho cuộc gặp lịch sử.
Ngoài ra, Singapore là quốc gia mà cả Mỹ và đặc biệt là Triều Tiên đều có quan hệ ngoại giao.
Bên cạnh đó, Mỹ cũng muốn tạo điều kiện cho nhà lãnh đạo Kim Jong Un sử dụng máy bay đến địa điểm họp vì Singapore có khoảng cách gần với Triều Tiên.
Về phần mình, Triều Tiên cũng chấp thuận phương án Singapore vì họ có quan hệ ngoại giao chính thức với nước này.
Có trụ sở đại sứ quán tại đây. Hai nước có quan hệ thương mại và giao lưu nhân dân trong nhiều năm.
Yếu tố khiến Triều Tiên cảm thấy thoải mái khi tới Singapore, vì lâu nay Singapore là một đồng minh thân cận trên phương diện kinh tế và hợp tác kinh doanh.
Ngược lại, Singapore có khả năng duy trì mối quan hệ rất thân thiết với Mỹ. Vì thế, đây quả thực là một sự cân bằng hoàn hảo xét trên quan điểm chính sách đối ngoại.
Với lực lượng cảnh sát quản lý hành chính được đánh giá cao, giới quan sát nhận định Singapore hoàn toàn phù hợp để đảm bảo cuộc gặp thượng đỉnh sẽ diễn ra an toàn.
Góp phần không nhỏ vào thành công của hội nghị được cả thế giới chờ đón sau cuộc gặp thượng đỉnh liên triều.
Những hình ảnh vừa rồi đã khép lại chương trình Kết nối ASEAN tuần này của chúng tôi.